Dù xã hội có phát triển, cuộc sống ngày càng hiện đại, nghề của làng có lúc thăng trầm, nhưng bánh chưng truyền thống sẽ được người làng Tranh Khúc mãi giữ gìn.
Chính quyền thành phố và xã thôn cũng có những kế hoạch để phát triển làng nghề hơn nữa.
Nếu gia đình nào có điều kiện mắc thì là bắc nồi hơi để đun cho nó kinh tế thì là huyện hỗ trợ.
Thế còn xã thì tạo điều kiện là hàng cho tập huấn, thế rồi vận động nhân dân làm về bánh, thế rồi thì là.
Về các cái chỗ, ví dụ như cái chỗ, cái điểm mà để tập kết bánh với lại làm một cái sàn, làm gọi là một cái nhà là nhà một cái như một cái lán ấy, là để cho mình đến là các khách tham quan du lịch đến là tập trung vào để gói bánh ở đấy cho người ta tập gói.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, những làn khói trắng từ những nồi bánh chưng của làng tranh khúc dần dần cùng xuất hiện, tỏa lên cao, quyện nhập với nhau.
Trước khi tan loãng vào bầu trời trong xanh, dịu mát. Những chiếc bánh chưng của làng Tranh Khúc với vị ngon truyền thống sẽ đem lại cảm giác ấm áp, sự chúc phúc tròn đầy cho mâm cơm ngày Tết.